Dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng ước đón hơn 157.000 lượt khách đến tham quan du lịch trên địa bàn, tăng gần 6% so với cùng kỳ năm trước.
Thống kê từ các đơn vị khai thác lữ hành, dịch vụ du lịch cho thấy lượng khách đặt tour dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay tăng gấp đôi so với ngày thường.
Mặc dù ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nhưng hiện các điểm đến tại các tỉnh miền Trung, đặc biệt là Đà Nẵng vẫn được khá đông du khách lựa chọn.
Bởi cảnh quan thiên nhiên đẹp với các sản phẩm vươn tầm thế giới, môi trường du lịch văn minh, an toàn, thân thiện.
Đồng thời, việc xúc tiến mở các đường bay trực tiếp kết nối Đà Nẵng với các quốc gia trên thế giới cũng đã tạo điều kiện thuận lợi hơn cho khách quốc tế đến tham quan, du lịch tại thành phố.